Tổng cục Hải quan cho biết ô tô nhập khẩu trong tháng 6 năm 2020 chỉ đạt 3.000 chiếc, giảm 44,5% về lượng và giảm 37,4% về giá so với tháng trước.
Nguyên nhân được xác định là do tác động của dịch COVID-19, lượng xe ô tô nhập khẩu về Việt Nam từ sau Tết đến nay liên tục giảm.
Tính chung 6 tháng qua, cả nước có 39.000 ô tô các loại được nhập khẩu với trị giá là 879 triệu đô la Mỹ.
So với cùng kỳ năm ngoái, lượng nhập khẩu nhóm hàng này giảm mạnh đến 47% về lượng và gần 48% về trị giá.